Bạn nhất định phải chuẩn bị trang phục thoải mái, nên sử dụng dép lê hoặc giày dép có thể lội nước, mang theo áo phao nếu bạn không biết bơi, nước uống và đồ ăn nhẹ.
Sau khi đã chuẩn bị xong xuôi, chúng tôi bắt đầu lên đường chinh phục suối Cửa Tử.
Trải qua đoạn đường khoảng 3 km đi bộ xuyên qua các đồi chè, sườn núi.
Con đường gập ghềnh, gian nan nhưng bù lại được thỏa sức tận hưởng sự trong lành của thiên nhiên, vẻ đẹp chập trùng của núi đồi.
Sau khoảng 30 phút chinh phục các cung đường, chúng tôi đã có mặt tại con suối.
Theo người dân địa phương, sở dĩ có tên là Cửa Tử bởi vì ở đây chỉ có duy nhất một đường lên xuống.
Chúng tôi đã có mặt tại điểm bắt đầu của con suối Cửa Tử.
Con suối Cửa Tử này thì bắt nguồn từ đâu và chiều dài của nó thì bao nhiêu ạ?
Suối Cửa Tử bắt nguồn từ đỉnh cao nhất của dãy Tam Đảo, có độ cao tuyệt đối là 1.591 m.
Chiều dài con suối được khoảng 12 cây.
Nếu đối với sức khỏe bình thường thì mình mất có thể 4 tiếng thì có thể đi được đến gần hết con suối.
Với chiều dài khoảng hơn 10 km như vậy thì cái hành trình khám phá ngày hôm nay của chúng ta.
Thì sẽ lần lượt được trải nghiệm, được khám phá những điều thú vị gì ạ?
Sẽ có 3 trải nghiệm chính trên con suối Cơ Tử này.
Tùng, đoàn chúng tôi tiếp tục men theo bờ suối.
Đi sâu vào trong, từ từ khám phá vẻ đẹp của suối Cửa Tử.
Dòng nước trong vắt và mát lạnh, xoa dịu mọi nóng bức, mệt mỏi, thôi thúc đôi chân không dừng.
Chẳng mấy chốc, chúng tôi có mặt tại cửa đầu tiên của con suối.
Thật không khỏi ngỡ ngàng trước tạo tác của thiên nhiên.
Sau lưng này đúng không anh?
Để mà đi vào cửa thứ hai hoặc thứ ba thì hành trình rất là gian nan.
Có thể di chuyển bằng cách là bơi qua cái khe nước hẹp này hoặc là có cái thuyền độc mộc của người dân ở đây làm.
Nếu đủ sức khỏe và yêu thích khám phá, bạn có thể tiếp tục chinh phục cửa 2 và cửa 3.
Còn nếu không, bạn có thể trở về ghé thăm các homestay, nghỉ ngơi và thưởng thức những món ẩm thực thơm ngon tại đây.
Những món ăn đều được chế biến từ những nguyên liệu tươi ngon, được khai thác từ rừng hoặc nuôi trồng trong vườn nhà của người dân.
Đặc biệt, không gian thưởng thức ẩm thực cũng vô cùng ấn tượng.
Chính điều này đã làm cho chuyến hành trình trở nên trọn vẹn và thú vị hơn.